Theo báo cáo của công ty nghiên cứu và dự báo kinh tế HIS Markit, chỉ số PMI tháng 1 năm 2017 của Việt Nam đạt 51,9 điểm, đứng thứ hai trong khu vực Đông Nam Á sau Philippines.
Đây là chỉ số khái quát về hoạt động trong ngành sản xuất, được hình thành từ các chỉ số đo lường sự thay đổi về sản lượng, số lượng đơn đặt hàng mới, việc làm, thời gian giao hàng của nhà cung cấp và lưu kho hàng hóa mùa.
Đây cũng là tháng thứ 14 liên tiếp chỉ số PMI của Việt Nam đạt mức trên 50 điểm, thể hiện sự mở rộng của lĩnh vực sản xuất.
Mặc dù vậy, mức điểm của tháng 1 đã giảm mạnh so với mức 52,4 đạt được trong tháng 12 và là mức thấp nhất trong 3 tháng gần đây.
Theo đó, sự sụt giảm này có nguyên nhân chính là mức tăng yếu của sản lượng và số lượng đơn đặt hàng mới.
Tuy nhiên, hầu hết các doanh nghiệp Việt kỳ vọng sản lượng sẽ tiếp tục tăng trong 12 tháng tới.
Hiện Philippines là nước dẫn đầu về chỉ số PMI trong khu vực với 52,7 điểm, đứng các vị.